Tỉnh Quảng Nam đã khen thưởng công an thành phố Tam Kỳ và Ban chỉ huy quân sự thành phố Tam Kỳ.
Với thành tích bắt được đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Triệu Quân Sự.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đánh giá cao sự nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an thành phố Tam Kỳ.
Và các đơn vị liên quan trong việc bắt giữ đối tượng Triệu Quân Sự.
Đây là hiệu quả của phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc, tinh thần nâng cao cảnh giác của nhân dân.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 18 tháng 6, lực lượng công an thành phố Tam Kỳ.
Đã bắt được đối tượng Triệu Quân Sự tại một quán internet trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Sau khi hoàn tất hồ sơ, trưa ngày hôm nay 19 tháng 6, Công an thành phố Tam Kỳ đã bàn giao đối tượng Triệu Quân Sự.
Cho quân khu 5 để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.